Ngày 23 tháng 12 năm 2019, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác và hội nghị cán bộ, công chức, viên chức năm 2019.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao đã tham dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Hội nghị nhất trí đánh giá năm 2019, hòa bình, hợp tác và phát triển vẫn là xu thế lớn.
Song các nhân tố bất ổn, bất định, cạnh tranh, cọ sát chiến lược giữa các nước, nhất là các nước lớn cũng nổi lên rõ hơn.
Tình hình Biển Đông có những diễn biến mới, phức tạp hơn.
Trong bối cảnh đó, công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước đã được triển khai đồng bộ trên tất cả các trụ cột đối ngoại.
Đảng, ngoại giao nhà nước, đối ngoại quốc hội, đối ngoại quốc phòng, an ninh, đối ngoại nhân dân.
Công tác đối ngoại đã góp phần quan trọng trong giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển.
Phối hợp chặt chẽ với quốc phòng an ninh, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Đưa quan hệ với các nước láng giềng, khu vực các nước lớn, các đối tác chủ chốt, bạn bè truyền thống đi vào chiều sâu.
Nâng tầm đối ngoại đa phương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Năm 2020 có ý nghĩa hết sức quan trọng, cả nước chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp và hướng tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Toàn thể cán bộ, công chức, viên chức của Bộ Ngoại giao cần quyết tâm nỗ lực hơn nữa để thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ đối ngoại.
Góp phần xứng đáng vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Kết thúc hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã phát động chủ đề thi đua của Bộ Ngoại giao năm 2000.
Năm ASEAN 2020 và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, thực hiện trọng trách quốc tế, nâng cao vị thế đất nước.
Góp phần tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.